Ngày 29 tháng 11 tại Hà Nội, Bệnh viện Tim Hà Nội nhận quyết định số 1133 của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Về việc công nhận giao nhiệm vụ tuyến cuối chuyên môn kỹ thuật tim mạch cho Bệnh viện Tim Hà Nội.
Đồng thời tổ chức hội nghị triển khai công tác chỉ đạo tuyến, đề án Bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Tim Hà Nội năm 2020.
Theo quyết định trên, Bệnh viện Tim Hà Nội sẽ tham gia cùng các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Tiếp nhận người bệnh chuyển tuyến khám điều trị tuyến cuối chuyên ngành tim mạch từ các cơ sở khám chữa bệnh theo quy định hiện hành.
Bệnh viện Tim Hà Nội là bệnh viện hạt nhân tham gia chỉ đạo chuyên môn, chuyển giao kỹ thuật tại các bệnh viện vệ tinh.
Đã được Bộ trưởng Bộ Y tế phê duyệt trong mạng lưới các bệnh viện chuyên ngành tim mạch.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị các cơ sở khám bệnh, chữa bệnh phối hợp cùng Bệnh viện Tim Hà Nội.
Thực hiện các nhiệm vụ trên, góp phần giảm quá tải bệnh viện tuyến trung ương, từng bước nâng cao chất lượng chuyên môn của chuyên ngành tim mạch.
Cũng tại hội nghị, Bệnh viện Tim Hà Nội đã báo cáo kết quả thực hiện công tác chỉ đạo tuyến.
Đề án bệnh viện vệ tinh của Bệnh viện Tim Hà Nội năm 2019 và phương hướng nhiệm vụ của năm 2020.